Mở đầu bằng các tin tức thị trường. Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, đến tháng 10 năm nay, Việt Nam vẫn thiếu 1 triệu con lợn.
Hiện các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ chưa dám nghĩ đến chuyện tái đàn.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán, giá thịt lợn sẽ tiếp tục tăng cao.
Giá lợn hơi tại miền Bắc giảm nhẹ ở mức 78 đồng một kg.
Tại miền Trung Tây Nguyên, giá lợn hơi đi ngang 83 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Nam tăng nhẹ lên 82 đồng một kg.
Các doanh nghiệp dừng nhập khẩu lợn hơi từ Thái Lan vì lợi nhuận không cao.
Tình trạng mua gom lợn hơi để xuất lậu qua biên giới tiếp diễn.
Và lượng cầu lớn sẽ kéo giá lợn hơi tăng cao đến Tết.
Sau gần 2 tháng hiệp định EVFTA có hiệu lực, đến thời điểm này,
Một số doanh nghiệp đã được hưởng những lợi ích đầu tiên.
Tuy nhiên, phần lớn doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa hiểu rõ những cam kết của hiệp định.
Theo Bộ Công Thương, các tổ chức được ủy quyền đã cấp hơn 7.200 bộ giấy chứng nhận xuất xứ.
Mẫu Euro 1 với kim ngạch 277 triệu đô la Mỹ đi các nước EU.
Tuy nhiên, phần lớn doanh nghiệp vẫn chưa hiểu rõ toàn bộ những cam kết về thuế quan.
Mở cửa thị trường đối với hàng hóa và quy tắc xuất xứ hàng hóa.
Các doanh nghiệp cần chủ động tìm hiểu đầy đủ về các cam kết EVFTA để tận dụng một cách phù hợp.
Cơn sốt bánh trung thu được làm từ sushi cá hồi tươi không chỉ độc lạ với hương vị.
Mà còn có hình thức rất bắt mắt, hiện đang được nhiều người quan tâm.
Nhưng không phải ai cũng có thể mua được.
Tránh được sự nhàm chán.
Từ thị giác tới vị giác, bánh trung thu sushi đang tạo cơn sốt.
Vỏ bánh là cơm trắng trộn giấm truyền thống, nhân bên trong có thể làm theo sở thích của khách hàng.
Nhưng chủ đạo vẫn là lươn nhật, cá hồi cùng các loại trứng cá.
Bánh được bán với hai loại giá là 800 đồng và 1,5 triệu đồng.
Lần lượt với set hai bánh và set bốn bánh.
Kể từ 8 giờ ngày 1 tháng 10 năm 2020, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Chính thức bán vé tàu Tết Tân Sửu cho các cá nhân tập thể đăng ký trên các website.
Và các nhà ga, các điểm bán vé và các đại lý bán vé thuộc Đường sắt Việt Nam.
Giá vé tàu Tết Tân Sửu 2021 chiều chẵn từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2 năm 2021.
Chiều lẻ từ ngày 11 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021, giảm từ 10 đến 20% so với Tết năm 2020.
Tùy theo thời gian đi tàu cụ thể và giảm thêm 5 cho hành khách mua vé khứ hồi.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng thực hiện việc giảm từ 10 đến 30% giá vé.
đối với học sinh sinh viên.
Tăng cường chạy hàng chục đôi tàu khách khu đoạn trên các tuyến.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á, việc cải thiện tâm lý của các nhà đầu tư.
Và điều kiện tài chính toàn cầu đã tạo ra sự gia tăng hết sức cần thiết.
Cho các thị trường trái phiếu bằng đồng nội tệ tại khu vực Đông Á mới nổi.
Bất chấp những nguy cơ từ đại dịch COVID-19.
Trái phiếu bằng đồng nội tệ đang lưu hành trên các thị trường Đông Á mới nổi.
Đạt 17,2 nghìn tỷ đô la Mỹ vào cuối tháng 6, tăng 5% so với tháng 3 năm 2020.
Và cao hơn 15,5% so với tháng.
6 năm 2019, tỷ lệ phần trăm GDP của khu vực đã đạt tới 91.
Chủ yếu là do lượng tiền lớn cần thiết để chống lại đại dịch và giảm thiểu tác động của nó.
Lượng phát hành trái phiếu trong khu vực đạt 2 tỷ trong quý ii.
Tăng 21,3 so với quý I năm nay.
Thị trường trái phiếu bằng đồng nội tệ của Việt Nam đã giảm 1,7.
Tại thời điểm cuối tháng 6 năm nay đạt 58,2 tỷ usd.
Điều này chủ yếu là do khối lượng trái phiếu đang lưu hành thấp hơn.
Trong khu vực chính phủ, ngay cả khi lượng trái phiếu doanh nghiệp gia tăng.
Tính tới cuối tháng 6 năm 2020, trái phiếu chính phủ Việt Nam đã thu hẹp 7,8% so với quý trước.
Đạt mức 50,1 tỷ usd, chiếm 86,2 tổng lượng trái phiếu toàn quốc.
Tuy nhiên, trong quý 2, trái phiếu doanh nghiệp đã tăng mạnh ở mức 65,6% so với quý trước.
đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Nếu tính theo năm, mức tăng trưởng trái phiếu doanh nghiệp đạt 76% vào cuối tháng 6 năm 2020.
Trong khi lãi suất huy động giảm 0,5 đến 2,1 điểm phần trăm ở tất cả các kỳ hạn từ đầu năm.
Lãi suất cho vay thực tế trên thị trường vẫn chưa có được mức giảm tương đương.
Lãi suất đầu ra chủ yếu giảm ở các khoản cho vay ngắn hạn với các ngành lĩnh vực ưu tiên.
Theo chỉ đạo của cơ quan quản lý tiền tệ.
So với mức trung bình đầu năm, lãi suất huy động của các ngân hàng đã giảm khoảng từ 5 đến 1% một.
Một năm, trong khi lãi suất cho vay thường gồm cả ngắn hạn và trung dài hạn không thay đổi.
Vẫn ở mức từ 6 đến 9% một năm với ngắn hạn và từ 9 đến 11% một năm với trung và dài hạn.
Ngân hàng nhà nước phải giảm tiếp lãi suất điều hành, từ đó mức lãi suất cho vay thực tế mới có thể giảm xuống.